Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh hiện đang có diễn biến rất phức tạp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã lây lan khá nhanh ra một số địa phương khác. Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ yêu cầu như sau.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và các hướng dẫn quy định.
Về phòng chống dịch của Bộ Y tế với tinh thần chủ động, quyết liệt, mạnh mẽ, thực chất và hiệu quả.
Nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Thực hiện nghiêm các giải pháp ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch, điều trị tích cực.
Đặc biệt lưu ý thực hiện các quy định về giãn cách khoanh vùng, tránh tình trạng khoanh rộng bên ngoài.
Lỏng lẻo bên trong, phải tổ chức tốt việc cung cấp lương thực thực phẩm và nhu yếu phẩm cho người dân.
Trong khu vực phong tỏa, cách ly y tế xã hội và giãn cách xã hội.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người đến từ vùng dịch theo quy định.
Bộ Y tế công bố chính thức và cập nhật thường xuyên danh sách các vùng dịch trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, trong khi toàn bộ thành phố chưa được coi là vùng dịch, tất cả những trường hợp đến từ đi qua.
Các khu vực chưa được công bố là vùng dịch đều phải khai báo y tế bắt buộc, chính quyền địa phương nơi đến.
Phải lập danh sách quản lý, điều tra dịch tễ và có quyết định cách ly, xét nghiệm, theo dõi sức khỏe phù hợp với kết quả điều tra dịch tễ.
Ubnd tp hcm tăng cường chỉ đạo các biện pháp mạnh mẽ, dứt khoát, triệt để hơn nhằm sớm cắt đứt các chuỗi lây nhiễm, khống chế các ổ dịch.
Các bộ Y tế, Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan có các hướng dẫn cụ thể, giải đáp kịp thời theo đề nghị của các địa phương.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ tăng cường chỉ đạo kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch trên địa bàn trong lĩnh vực quản lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kịp thời động viên khen thưởng các điển hình tốt.
Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi đã thông tin có thêm 10 ca dương tính với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm từ ngày 26 tháng 6 cho đến nay trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận 142 ca.
Trước diễn biến phức tạp này, Quảng Ngãi đã quyết định áp dụng chỉ thị 16 đối với hàng loạt địa phương.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định sẽ áp dụng cách ly y tế theo chỉ thị 16 đối với 5 địa phương hiện đang có dịch COVID-19, gồm thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi, huyện Ba Tơ, Tư Nghĩa và huyện Bình Sơn.
Kể từ giờ sáng mai ngày 8 tháng 7 sẽ chính thức áp dụng chỉ thị 16 đối với năm địa phương này.
Tám huyện còn lại của tỉnh Quảng Ngãi dù chưa xuất hiện dịch nhưng cũng phải áp dụng cách ly y tế theo chỉ thị 15 để phòng dịch.
Chuyển sang các thông tin khác, thưa quý vị, vào sáng nay ngày 7 tháng 7, gần 1 triệu thí sinh của 63 tỉnh thành phố đã bước vào làm bài thi môn ngữ văn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm.
2021 nhằm tạo điều kiện cho thí sinh và phụ huynh di chuyển an toàn và thuận lợi, thông suốt, không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an trên cả nước đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tuyến và tại các địa điểm trường thi từ rất sớm.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm học.
Tình trạng ùn tắc đã không xảy ra cả trên tuyến và trước cổng các điểm trường thi.
Tại những khu vực này thì luôn có các lực lượng chức năng như công an, đoàn thanh niên hay lực lượng y tế tổ chức điều tiết.
Giao thông không để xảy ra ủn tắc cục bộ.
Một số điểm trường cũng đã bố trí các vị trí dừng chờ cho phụ huynh trong quá trình các em làm bài thi để đảm bảo yêu cầu giãn cách và phòng chống dịch.
Quán triệt đến toàn thể cán bộ sĩ 6 cái tình huống phát sinh trong quá trình bảo vệ. Thì về đến thời điểm này, cơ bản các cái điểm thi đã được đảm bảo an toàn, không xảy ra cái vấn đề gì.
Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội, tuy nhiên trước việc gia tăng một lượng lớn người và phương tiện tham gia giao thông.
Trong đợt thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2021, Công an tp Hcm đã triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn thành phố trong suốt những ngày diễn ra kỳ thi.
Ngoài lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường tại các chốt, các tuyến đường, giao lộ trọng điểm và khu vực có các điểm thi, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông còn được sự hỗ trợ của cảnh sát trật tự, công an địa phương, thanh niên xung phong và tình nguyện viên tiếp sức mùa thi.

ngoài lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường tại các chốt các tuyến đường giao thông còn được sự hỗ trợ của cảnh sát trật tự an toàn giao thông còn được sự hỗ trợ của cảnh sát trật tự an toàn giao thông còn được sự hỗ trợ của cảnh sát trật tự

Đến thời điểm này, thông tin về áp thấp nhiệt đới đã được các đơn vị, các địa phương ven biển từ Quảng Ninh cho tới Nghệ An thông báo tới các phương tiện tàu thuyền và đã triển khai các biện pháp chủ động ứng phó.
Còn tại đất liền, dự báo mưa lớn tại các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Thanh Hóa, Nghệ An với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm trên đợt, có nơi mưa cục bộ trên 300 mm trên đợt.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương, các đơn vị thường xuyên cập nhật tình hình, kịp thời dự báo chính xác các nơi, điểm có nguy cơ sạt lở cao để chủ động di rời người dân đến nơi an toàn, hạn chế thấp nhất các thiệt hại có thể xảy ra.
Sau khi tỉnh Khánh Hòa xuất hiện nhiều ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, công tác phòng chống dịch nóng hơn bao giờ hết tại các cảng cá và chợ truyền thống.
Vào thời điểm này trên địa bàn thành phố Nha Trang, một số chợ đã tạm ngừng hoạt động.
Những chợ lớn ở trung tâm thành phố cũng đã khẩn trương xây dựng các phương án, triển khai đồng thời nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Chợ Vĩnh Hải Nha Trang ngay sau khi tiếp nhận thông tin có ca nhiễm tại cảng cá Hòn Rớ đã chủ động.
Phun thuốc khử khuẩn toàn bộ chợ, lập 13 chốt kiểm soát, yêu cầu người ra vào đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Chợ có tổng số hơn 1.500 lô sạp với 858 hộ kinh doanh.
Hàng ngày, ban quản lý chợ đều cử người đi nhắc nhở trực tiếp bà con chấp hành nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Những trường hợp có liên quan đến ca nhiễm ở Hòn Rớ đều tạm ngừng buôn bán tại chợ.
Hộ bán cá được đưa vào danh sách ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm.
Đầu vào hàng hóa đưa vào chợ được theo dõi chặt chẽ.
Từ khi được chỉ thị trên về vấn đề cảng Hòn Rớ.
Thì chợ bắt tay vào trong việc ngay, triển khai coi như là công việc tại chợ cá là đưa bà con mua cá tại Hòn Rớ.
Về các khu y tế địa phương để thứ nhất là tuyên truyền cho bà con nắm được cái tình hình dịch.
Tại Hòn Rớ.
Và đã tách ly ngay sau đã cho bà con nghỉ tại nhà và đi kiểm tra y tế.
Chợ Xóm Mới Nha Trang cũng là một trong những chợ có quy mô lớn.
Tập trung gần 2 tiểu thương và người lao động với khoảng 1.200 lô sạp.
Ban quản lý chợ cũng thường xuyên tuyên truyền phổ biến các biện pháp phòng chống dịch trên hệ thống loa tại chợ.
Trước tình hình phức tạp của dịch covid mười chín tại Khánh Hòa hiện nay liên quan trực tiếp đến các cảng cá và chợ truyền thống.
Ban quản lý chợ xóm mới cũng đã xây dựng và triển khai phương án giãn cách.
Nhằm chủ động dự phòng các tình huống phát sinh, không để bị động.
vậy ông có thể cho biết thêm thông tin về vấn đề này được không ạ
ngày sáu tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một chúng tôi đã chuẩn bị cho công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp
trung học của thông năm hai nghìn hai mươi một trên địa bàn việt nam giang
chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng là test nhanh tất cả các trường hợp
liên quan đến tham gia kỳ thi
chiều ngày hôm qua sau khi test chúng tôi đã phát hiện một trường hợp
Giang đã phải cho dừng gấp việc tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại điểm thi trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3.

trước tình hình trên để đảm bảo an toàn cho học sinh giáo viên và nhân dân trên địa bàn
Dân huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để biết thêm chi tiết. Vâng, alo ạ. Thưa ông Nguyễn Văn Long, được biết là ban
để nghị sở dụng đào tạo dùng tổ chức điểm thi
Tại trường Trung học phổ thông số 3 huyện Lạng Giang vào ngày hôm nay.
Và cả ngày mai.

Trước tình hình trên ấy, thì để đảm bảo cho an toàn cho học sinh, giáo viên và nhân dân trên địa bàn thì huyện Lạng Giang cũng đã ban hành văn bản đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo dừng tổ chức cái điểm thi tại trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3. Vào ngày mùng 7, mùng 8 là sẽ tổ chức thi vào cái đợt thứ hai của năm nay.
Vâng, đối với các em học sinh mà chưa được tham gia thi.
Trong đợt thi này thì huyện sẽ có kế hoạch như thế nào?
Trong thời gian tới để có thể bảo đảm quyền lợi cho các em?
Để đảm bảo quyền lợi cho các em.
Thì theo tinh thần chỉ đạo của ban chỉ đạo.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 của tỉnh Bắc Giang ấy.
Về việc quyết định dừng thi đối với trường Lạng Giang số 3.
Thì chúng tôi sẽ báo cáo tỉnh.
Và phối hợp với lại tỉnh.
Để lên phương án tổ chức thi đợt số 2.
Trong năm nay.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đảm bảo các thí sinh.
Đăng ký dự thi tại cái điểm thi này.
Cùng với lại các thí sinh khác.
Trên địa bàn không đủ điều kiện thi đợt này.
do hành động dịch covid mười chín

đảm bảo theo
tinh thần chỉ đạo từ trên

Cái tinh thần chỉ đạo từ trên.
Và cái nguyện vọng của các em.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp em học sinh đó.
Nghi là dương tính với covid mười chín.
Thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Của huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã có những cái biện pháp xử lý như thế nào?
Đối với các trường hợp liên quan đến ca nhiễm này?
Vết được 18 F1, 28 F2, 400.
khi vết từ mười tám f một

lớp mười hai trường hợp
Và 77 giáo viên làm thi.
Tại cái điểm thi của trường trung học.
Của thôn Lạng Giang số 3.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Các lực lượng.
Thực hiện ngay.
trong đêm ngày sáu tháng bảy
Tháng 7 chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Tổ chức truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Và khoanh vùng.
Cách ly theo quy định.
Và đã chỉ đạo đưa.
Toàn bộ các trường hợp F1.
Đi cách ly tập trung.
Và ban hành các quyết định.
Cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp F2.
Và yêu cầu các trường hợp khác là.
Theo dõi sức khỏe.
Và kịp thời báo cáo cơ quan chức năng.
Có các cái biểu hiện như là.
Sốt, ho, khó thở.
Và thực hiện nghiêm cái quy định.
K của Bộ Y tế.
Tiếp nữa là chúng tôi chỉ đạo ngành giáo dục đào tạo là tích cực tuyên truyền thế và vận động các cháu học sinh và phụ huynh học sinh trường Lạng Giang số 3 để thực hiện nghiêm cái công tác phòng chống dịch. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn ông.
Với những thông tin vừa rồi. Thưa quý vị, nhằm tạo.
Điều kiện cho thí sinh và phụ huynh di chuyển.
và vận động các cháu học sinh
Các tình huống phức tạp về an ninh trật.
Tự, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp.
để thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch
Hôm nay sĩ tử trên cả nước.
Sẽ cùng bước vào ngày thi đầu tiên.
Của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Quốc gia năm 2021.
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì.
Ngay từ đầu giờ sáng, nhiều bậc phụ huynh.
Đã đưa con em mình đến các điểm trường thi từ rất sớm.
Tuy nhiên thì tình trạng.
Ủn tắc giao thông trên tuyến.
Cũng như ở tại các khu vực cổng trường điểm thi.
Thì đã không xảy ra.
Và tại các khu vực cổng trường, các cái điểm thi như thế này.
Thì luôn có lực lượng liên ngành.
Như là công an này, đoàn thanh niên.
Hay là lực lượng y tế hỗ trợ.
Cho các thí sinh đi vào thi một cách dễ dàng.
Và tại nhiều địa điểm thì cũng đã bố trí.
Các cái điểm dừng chờ.
Cho phụ huynh học sinh trong suốt quá trình các em làm bài thi.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch giãn cách.
Cái địa điểm này mặc dù là đường.
Của đường làng Xuân Đỉnh.
Cũng là chật hẹp đấy, thế nhưng mà ngày hôm nay.
Không xảy ra cái tình trạng ùn tắc.
Đặc biệt là đến đây là.
Lực lượng hướng dẫn là lối các vòng tránh.
Rồi đi lại như thế là tôi thấy rất thuận lợi.
Mặc dù tôi đến đây rất sớm.
Nhưng mà đúng là cái tâm lý thì cũng vẫn phải.
Theo các con cho đến gần đến giờ.
Là vào phòng thi.
Thế nhưng mà tôi thấy là ở đây là.
Không có cái hiện tượng ùn ứ ở trên cái địa bàn.
Của cổng trường này. Đấy, thì tôi thấy đây là.
Công tác đảm bảo rất là tốt.
Để tránh việc lúng túng khi đưa con đến điểm thi.
Hay tâm lý chờ đợi hỗ trợ sĩ tử.
Vào phòng thi của các bậc phụ huynh.
Dễ dẫn đến tình trạng ùn tắc cục bộ.
Xung quanh khu vực cổng trường.
Ngay từ 6 giờ sáng, các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông tại đây.
Đã được triển khai và duy trì suốt quá trình.
Thí sinh làm bài thi.
Các đồng chí ở trong khu vực phòng thi.
Bên trong khu vực bảo quản.
Bài thi và đề thi.
Công an quận là đội an ninh.
Và công an phường.
Đảm nhiệm cái nhiệm vụ ở khu vực này.
Còn lại các cái nhiệm vụ khác.
Ví dụ như là phân công.
Các đồng chí tuần tra kiểm tra.
Rồi kiểm tra các điểm photocopy.
Trên địa bàn xung quanh khu vực thi.
Rồi đảm bảo các chốt.
Phối hợp với lực lượng bảo vệ dân phố.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên.
Dọc cái tuyến.
Đến toàn thể cán bộ chiến sĩ 6 cái tình huống phát sinh.
Trong quá trình bảo vệ.
Đến thời điểm này.
Cơ bản các điểm thi đã được đảm bảo an toàn.
Không xảy ra cái vấn đề gì.
Sau khi kết thúc thời gian làm bài thi.
Phương án đảm bảo an ninh an toàn.
Cho bài thi của các sĩ tử.
Cũng sẽ được lực lượng công an tiếp tục triển khai.
Đặc biệt, lực lượng công an phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Cũng đã có phương án dự trù.
Đối với các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Tại mỗi điểm thi trên địa bàn thành phố.
Theo dự kiến thì ngày hôm nay.
Lô vaccine Pfizer đầu tiên trong hợp đồng.
Mua vaccine Pfizer của chính phủ sẽ về đến Việt Nam.
Theo đó, lô vaccine này có số lượng là 97.000 liều.
Ngay sau khi tới sân bay Nội Bài.
Sẽ được chuyển tới.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để bảo quản.
Sau lô đầu tiên thì dự kiến vaccine Pfizer.
Sẽ được chuyển về Việt Nam hàng tuần.
Để bảo đảm trong quý 3 sẽ đủ 3 triệu liều.
Sang quý 4, Việt Nam sẽ nhận 28 triệu liều.
Bảo đảm tổng số lượng 31 triệu liều vaccine Pfizer.
Mà Việt Nam đã đàm phán và đặt mua.
Đây là loại vaccine ngừa COVID-19 thứ ba.
Được chuyển về Việt Nam.
Sau vaccine của AstraZeneca và Sinopharm.
Mỹ cũng đã chuyển 2 triệu liều vaccine Moderna cho Việt Nam.
Đợt vaccine này sẽ về tới nước ta.
Vào cuối tuần này.
Đây là một phần trong cam kết 80 triệu liều vaccine.
Phân phối cho các nước trên thế giới.
Mà Tổng thống Mỹ đưa ra trước đó.
Tối qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin.
Về vụ việc can phạm nhân gây rối.
Tại trại tạm giam Chí Hòa, quận 10.
Theo đó, vào chiều ngày 6 tháng 7.
Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức thăm khám sức khỏe.
Cho can phạm nhân tại trại tạm giam Chí Hòa.
Trong lúc lực lượng y tế.
Tại trại tạm giam thăm khám.
Thì một số can phạm nhân kích động.
Gây dối an ninh trật tự nơi giam giữ.
Công an thành phố đã kịp thời điều động lực lượng.
Phối hợp với quản giáo trại tạm giam Chí Hòa.
Giải quyết, xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Đưa số can phạm nhân trở lại buồng giam.
Tình hình an ninh trật tự tại trại tạm giam Chí Hòa.
Đã được kiểm soát và ổn định.
Quá trình xử lý bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cho can phạm nhân và cán bộ chiến sĩ.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của số can phạm nhân liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chuyển một số can phạm nhân.
Về trại giam T30 huyện Củ Chi.
Mới được xây dựng hoàn thiện.
Để thực hiện giãn cách phòng chống dịch covid mười chín.
Cải thiện điều kiện sinh hoạt cho can phạm nhân.